Còn các bệnh viện đã tách đôi, có khối nhà riêng biệt, có cổng và lối đi riêng, thực hiện nhiệm vụ điều trị COVID-19 gồm.
Bệnh viện Quân y miền Đông, Phạm Ngọc Thạch, Từ Dũ, Hùng Vương, Nguyễn Tri Phương, Nhi đồng thành phố.
Tổng quy mô giường bệnh của các bệnh viện này khoảng 4.300 giường.
Theo lộ trình giải thể các bệnh viện giã chiến của thành phố, hiện đã có 8 bệnh viện ngừng hoạt động.
Trước tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, 13 bệnh viện dã chiến còn lại vẫn tiếp tục duy trì hoạt động với tổng quy mô khoảng 22.000 giường.
Gồm Bệnh viện Giã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 3, 5, 6, 8, 10, 12, 13, 14 và 15, 5C Phước Lộc, Công an thành phố, giã chiến điều trị COVID-19 Củ Chi.
Ngoài ra, mỗi quận huyện sẽ duy trì phát triển thêm bệnh viện giã chiến tầng 2 hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín tầng 1.
Hiện có 16 bệnh viện giã chiến quận, huyện và thành phố Thủ Đức với quy mô khoảng 8.000 giường, 65 cơ sở tiếp nhận điều trị COVID-19 với quy mô khoảng 9.000 giường.
Sở Y tế tp Hcm cho biết, tổng số giường tại các bệnh viện tầng 3 hiện nay trên địa bàn thành phố khoảng 2.300 giường, bao gồm cả các bệnh viện tuyến trung ương.
Để thuận lợi cho công tác hội trần, truyền bệnh, chuyển giao kỹ thuật giữa các cơ sở thu dung, điều trị COVID-19 trong tầng 3.
Sở phân công công tác cơ sở, bệnh viện thành 8 cụm điều trị.
Kích hoạt tổ điều phối chuyển tuyến.
Sở Y tế yêu cầu lãnh đạo các bệnh viện chủ động ra soát và có công tác cung ứng thuốc, vật tư, trang thiết bị đảm bảo luôn sẵn sàng cho công tác điều trị và chăm sóc bệnh nhân COVID-19.
Sở này cũng đề nghị lãnh đạo các bệnh viện phân bố nguồn nhân lực hợp lý tham gia công tác điều trị và chăm sóc bệnh nhân covid mười chín.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra, giám sát đảm bảo tuân thủ các quy định về công tác điều trị, đặc biệt lưu ý tuyệt đối không được đùn đẩy hoặc từ chối tiếp nhận người bệnh.
Theo hướng dẫn phân loại và nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng xử trí, cách ly, điều trị do Bộ Y tế vừa ban hành.
Có 20 trường hợp mắc bệnh nền khi nhiễm SARS-CoV-2 sẽ dễ có nguy cơ cao, bao gồm đái tháo đường, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và các bệnh phổi khác.
Ung thư, đặc biệt là các khối u ác tính về huyết học, ung thư phổi và bệnh ung thư di căn khác, bệnh thận mãn tính, ghép tạng hoặc cấy ghép tế bào gốc tạo máu.
Béo phì, thừa cân, bệnh tim mạch như suy tim, bệnh động mạch vành hoặc bệnh cơ tim, bệnh lý mạch máu não, hội chứng Down, HIV/AIDS, bệnh lý thần kinh.
Bao gồm sa sút trí tuệ, bệnh hồng cầu hình liềm, bệnh hen suyễn, tăng huyết áp, thiếu hụt miễn dịch, bệnh gan, rối loạn sử dụng chất gây nghiện, sử dụng corticoid hoặc các thuốc ức chế miễn dịch khác, các loại bệnh hệ thống.
Các bệnh nền của trẻ em theo hướng dẫn điều trị của Bộ Y tế.
Tại hướng dẫn ban hành kèm theo quyết định số 5155 trên QĐ BIT của Bộ Y tế về điều trị COVID-19 cho trẻ em, nêu rõ yếu tố nguy cơ mắc bệnh diễn biến nặng của trẻ mắc COVID là.
Trẻ đẻ non, cân nặng thấp, béo phì, thừa cân, đái tháo đường, các bệnh lý gen và rối loạn chuyển hóa, các bệnh lý phổi mãn tính, hẹp phế quản, ung thư, đặc biệt là các khối u ác tính về huyết học, ung thư phổi.
Bệnh thận mãn tính, ghép tạng hoặc cấy ghép tế bào gốc tạo máu, bệnh tim mạch, tim bẩm sinh, suy tim, tăng áp phổi, bệnh động mạch vành hoặc bệnh cơ tim, tăng huyết áp, bệnh lý thần kinh, bao gồm cả chứng sa sút trí tuệ, rối loạn tâm thần.
Ngoài ra, các đối tượng trẻ có các yếu tố nguy cơ bệnh diễn biến nặng khi mắc COVID-19 là trẻ mắc bệnh hồng cầu hình liềm, bệnh thalassemia, bệnh huyết học mãn tính khác, các bệnh lý suy giảm miễn dịch bẩm sinh hoặc mắc phải, bệnh gan đang điều trị bằng thuốc corticoid hoặc các thuốc ức chế miễn dịch khác, các bệnh hệ thống.
Cũng theo hướng dẫn phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng xử trí, cách ly, điều trị những người nhiễm SARS-CoV-2 thuộc nhóm nguy cơ thấp khi đáp ứng điều kiện, tuổi từ lớn hơn hoặc bằng 3 tháng đến nhỏ hơn hoặc bằng 49 tuổi và chưa phát hiện bệnh lý nền. Đã tiêm đủ mũi vaccine, sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường, SpO2 từ 97% trở lên.
Theo đó, nhóm này sẽ được chăm sóc tại nhà riêng, đủ điều kiện theo quy định, trạm y tế, nhân viên y tế, tình nguyện viên theo dõi, quản lý người nhiễm, phát hiện sớm dấu hiệu chuyển tầng cao hơn.
Bên cạnh đó, nhân viên y tế cần hỗ trợ tâm lý, dinh dưỡng, vận động, theo dõi sức khỏe liên tục, đánh giá nguy cơ. Đồng thời, người dân được cung cấp gói chăm sóc tại nhà, thuốc kháng virus, vitamin, nhu yếu phẩm.
Trong khi đó, theo hướng dẫn cũ, quyết định số 3646 trên QĐ-BIT ngày 31 tháng 7 năm 2021, F0 có nguy cơ thấp sẽ chuyển đến cơ sở thuộc tầng 1 của tháp điều trị, các cơ sở cách ly người nhiễm F0 tập trung, cơ sở thu dung điều trị COVID-19 ban đầu hoặc chỉ.
Điều trị ngoại trú tại nơi cư trú được nhân viên y tế, chính quyền địa phương kiểm tra.
Bộ Y tế cho biết, việc đánh giá nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2 để phân loại, xử trí, cách ly và điều trị kịp thời, đồng thời bố trí người nhiễm SARS-CoV-2 vào các cơ sở phù hợp nhằm đảm bảo an toàn, hợp lý, hiệu quả, hướng tới sự hài lòng của người nhiễm SARS-CoV-2, tối ưu hóa nguồn lực của ngành y tế và xã hội.
Theo hướng dẫn mới ban hành của Bộ Y tế, có 12 dấu hiệu biểu hiện nhiễm SARS-CoV-2 mà mỗi người cần biết, gồm 1. Ho, 2. Sốt trên 37,5 độ C, 3. Đau đầu, 4. Đau họng, rát họng, 5. Sổ mũi, chảy mũi, ngạt mũi, 6. Khó thở, 7. Đau ngực, tức ngực, 8. Mỏi người, đau cơ, 9. Mất vị giác, 10. Mất khứu giác, 11. Đau bụng, buồn nôn, 12. Tiêu chảy.
Dù mới tái phục hồi sản xuất, nhiều doanh nghiệp còn rất chật vật nhưng đa số đều cố gắng xoay sở để thưởng Tết và chăm lo cho người lao động dịp cuối năm.
Trong căn phòng trọ khá chật hẹp ở phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương, chị Nguyễn Thị Lan, công nhân một công ty ngành da giày bộc bạch.
May mắn là ngay trong cao điểm dịch, công ty dù tạm ngưng hoạt động nhưng vẫn trả lương hàng tháng cho công nhân. Sau khi dịch ổn hơn, công ty hoạt động trở lại được gần 2 tháng nay.
Năm nay, tôi không hy vọng nhiều vào tiền thưởng Tết, bởi vì chúng tôi hiểu công nhân khó một thì doanh nghiệp khó mười. Nếu công ty có thưởng Tết, chắc chắn tôi sẽ rất vui và biết ơn, bởi hơn lúc nào hết, tôi rất cần tiền để trang trải cuộc sống.
Trong khi đó, anh Trần Văn Công, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng gia cho biết, trở lại làm việc vào đầu tháng 10 sau hơn 3 tháng tạm nghỉ do bị dịch bệnh.
Rất may, công ty có nhiều đơn hàng, tôi đăng ký làm tăng ca để thêm thu nhập trả tiền ăn.
Ở lúc nghỉ việc, công ty chưa công bố việc thưởng Tết, chỉ nghe nói sẽ có, vợ chồng tôi đang thấp thỏm chờ thông báo chính thức. Chúng tôi biết công ty đang khó khăn nhưng trong cái bối cảnh này ai cũng cần tiền để trang trải cả. Tôi không đòi hỏi được bao nhiêu mừng bấy nhiêu, anh Công bày tỏ.
Tất bật hoạt động trở lại sau thời gian giãn cách, dù phải đối mặt với muôn vàn khó khăn từ việc thiếu nguyên liệu, thiếu lao động, nhiều mặt hàng tăng giá, công ty trách nhiệm hữu hạn liên kết thương mại toàn cầu Thành phố Hồ Chí Minh.
Phải cố gắng rất nhiều để không đứt gãy chuỗi cung ứng.
Đề cập chuyện thưởng Tết, ông Nguyễn Ngọc Luận, Chủ tịch công ty cho biết, công ty cố gắng thưởng lương tháng 13 kèm một phần quà tặng là thực phẩm cho công nhân.
Trong năm dịch bệnh phức tạp, ai cũng khổ. Dù vậy, công ty vẫn cố gắng vun vén để người lao động có thêm khoản thưởng cuối năm.
Khoản thưởng Tết năm nay có ý nghĩa rất lớn, thể hiện trách nhiệm và sự chia sẻ trong lúc khó khăn của doanh nghiệp đối với người lao động.
Qua đó, người lao động càng thêm gắn bó, đồng hành với doanh nghiệp, ông Luận nhìn nhận.
Nhiều doanh nghiệp khác cũng cho hay luôn sẵn sàng buộc bụng dành tiền thưởng Tết cho người lao động để giữ chân nhân viên gắn bó lâu dài.
Chúng tôi thông báo tuyển dụng cả tháng trời nhưng có rất ít người đến xin việc. Điều này cho thấy tình hình lao động hiện nay rất khó khăn.
Đây cũng là điều chúng tôi phải cân nhắc, thực hiện phương châm thêm người và không để bớt người.
Bất kể không có lợi nhuận hoặc lợi nhuận năm nay thấp, chúng tôi vẫn thưởng Tết cho công nhân.
Ít nhất một tháng lương kèm quà tặng, ông Nguyễn Tấn Đạt, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất Thành Đạt nói.
Ông Huỳnh Vinh Quang, Chủ tịch Công đoàn Công ty trách nhiệm hữu hạn Sonova Việt Nam Bình Dương cho biết.
Đã lên kế hoạch thưởng Tết với mức thấp nhất là một tháng lương cơ bản, tương đương 7,6 triệu đồng.
Ngoài tiền thưởng, công ty này sẽ tặng phần quà trị giá 500.000 đồng một người.
Bà Huỳnh Trầm Hương, chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn Danh Sinh Bình Dương cho biết.
Tất cả các năm trước đây, công ty đều có chế độ thưởng Tết cho người lao động.
Mặc dù năm nay công ty chịu ảnh hưởng lớn bởi dịch bệnh nhưng vẫn để tri ân và giữ chân người lao động gắn bó lâu dài.
Công ty dự kiến sẽ có mức thưởng bằng, thậm chí cao hơn năm trước.
Công ty Pausung Việt Nam, Bàu Xéo Đồng Nai có trên 25.000 công nhân.
Dù chưa công bố nhưng công ty này đã xây dựng kế hoạch thưởng Tết năm 2021.
Ông Lê Nhật Trường, Chủ tịch công đoàn cơ sở công ty cho hay.
Khoảng một tuần nữa sẽ thông báo mức thưởng.
Riêng phần hỗ trợ của công đoàn, mỗi đoàn viên được nhận 300.000 đồng tiền mặt và quà nhu yếu phẩm.
Tương tự, công ty Fusu Việt Nam cho hay, việc thưởng Tết hàng năm vẫn duy trì một tháng lương.
Theo ông Huỳnh Văn Tuấn, Chủ tịch Công đoàn các khu chế xuất và khu công nghiệp tp Hcm.
Một số doanh nghiệp đã có báo cáo về thưởng Tết một tháng lương.
Nhưng phần lớn sẽ chỉ thưởng ở mức 50 70 so với mọi năm.
Nguyên do dịch covid 19 khiến nhiều doanh nghiệp.
Trong khu phải dừng sản xuất hoặc sản xuất cầm chừng.
Một số hiện thực hiện ba tại chỗ, chi phí tăng cao nên gặp không ít khó khăn.
Dù vậy, phía công đoàn sẽ cố gắng thương lượng cùng doanh nghiệp để có phần thưởng Tết động viên cho người lao động.
Ông Nguyễn Văn Bé, Chủ tịch Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp Hcm cho rằng.
Dù ít dù nhiều, doanh nghiệp tp hcm vẫn cố gắng để thưởng cho người lao động.
Trải qua thời gian ảnh hưởng nặng nề của đại dịch.
Nhưng nhiều doanh nghiệp chia sẻ sẽ duy trì thưởng cho người lao động, ông Be nói.
Bà Nguyễn Kim Loan, Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương cho biết.
Đơn vị đã lên kế hoạch chăm lo cho đời sống công nhân lao động trong dịp Tết Nguyên đán.
Theo đó, liên đoàn sẽ tổ chức chương trình mang đến Tết Sum Vầy Xuân Bình An.
Trường hợp người lao động có nguyện vọng muốn về quê ăn Tết.
Liên đoàn phối hợp với doanh nghiệp sẽ hỗ trợ toàn bộ hoặc một phần phí tàu, xe, máy bay.
Đảm bảo chú đáo, tuân thủ đúng quy định phòng chống dịch.
Theo ông Lê Minh Tấn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm.
Các năm trước, đa số người lao động được thưởng Tết một tháng lương.
Năm nay, trong lúc dịch bệnh tác động mạnh phải giãn cách xã hội.
Nhiều doanh nghiệp dù tạm ngưng sản xuất kinh doanh, cho công nhân tạm ngừng việc.
Nhưng vẫn hỗ trợ mức lương cơ bản để giữ chân lao động.
Giờ đây, các doanh nghiệp vừa hoạt động trở lại nên dự báo mức thưởng Tết năm nay khó đạt như các năm trước.
Ông Tấn cũng cho hay, trong tháng 12 năm 2021, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường giám sát tình hình trả lương, thưởng dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Và ổn định lao động việc làm, quan hệ lao động tại các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Dự kiến sở sẽ phối hợp khảo sát tình hình lương thưởng Tết tại 3.000 doanh nghiệp.
Trong đó chú trọng các doanh nghiệp gặp khó khăn ảnh hưởng do dịch covid mười chín.
Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai Nguyễn Thị Như Ý cho.
Hay, đơn vị đã yêu cầu công đoàn cơ sở phối hợp với doanh nghiệp xây dựng kế hoạch trả lương.
Thưởng các khoản phúc lợi khác trong dịp Tết và sớm công khai để đoàn viên người lao động biết và giám sát thực hiện.
Bên cạnh hỗ trợ, tư vấn và hướng dẫn đoàn viên, người lao động tiếp cận các gói hỗ trợ của chính phủ nhanh nhất.
Đồng thời hỗ trợ người lao động về quê đón Tết và quay trở lại làm việc sau Tết.
Ngoài ra, Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai cũng vừa thông qua kế hoạch chăm lo Tết 2022 cho đoàn viên.
Người lao động trên địa bàn tỉnh, dự kiến sẽ hỗ trợ bằng tiền mặt với mức 300.000 đồng một người cho khoảng 800 trường hợp.
Ngoài ra, Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai còn hỗ trợ thêm 100.000 phần quà trị giá 200.000 đồng một phần cho lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Quan tâm đặc biệt tới người lao động phải ở trong các khu cách ly, phong tỏa mắc covid mười chín đang điều trị tại nhà.
Hoặc các cơ sở y tế, lao động không thể về quê đón Tết.